Ngày 3 tháng 10 tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga, công ty cổ phần nghiên cứu và sản xuất VinSmart thuộc tập đoàn Vingroup đã tổ chức lễ ra mắt 4 sản phẩm điện thoại thông minh mới nhất, chính thức đánh dấu sự có mặt của tập đoàn Vingroup tại thị trường Nga.
Trong lần ra mắt này, Vsmart giới thiệu 4 trong số 8 mẫu điện thoại thông minh mà công ty đã công bố kể từ khi thành lập vào tháng 6 năm 2018, bao gồm các mẫu Vsmart Lite, Vsmart Joy 2+, Vsmart Star và Vsmart B.
Sử dụng hệ điều hành Android hoàn toàn mới, được tối ưu hóa cho người sử dụng. Nga là thị trường xuất khẩu thứ ba của Vinsmart sau Tây Ban Nha và Myanmar.
Các điện thoại của Vinsmart sẽ được bán tới tay người tiêu dùng Nga.
Thông qua nhà phân phối TFN Trading. Thời gian qua, Vingroup liên tục có những bước chân ra thị trường quốc tế.
Việc đưa sản phẩm công nghệ Việt chinh phục thị trường châu Âu tiếp tục khẳng định khát vọng đưa thương hiệu Việt ra thế giới của tập đoàn Vingroup.